Như vậy là chỉ còn một ngày nữa thôi, vào tối mai ngày 15 tháng 12.
Sân vận động Mỹ Đình sẽ nóng rực lên với trận chung kết lượt về giữa đội tuyển bóng đá Việt Nam và Malaysia.
Và trưa nay tại Hà Nội thì hai đội tuyển đã có buổi họp báo trước trận đấu. Mời quý vị cùng theo dõi.
Tham dự buổi họp, huấn luyện viên hai đội đều thể hiện rõ quyết tâm giành chiến thắng trong trận chung kết sắp tới.
Huấn luyện viên trưởng đội tuyển Malaysia khẳng định đây sẽ là trận đấu khó khăn khi bắt buộc phải có bàn thắng.
Nhưng ông tự tin vì mình đã mang sang Việt Nam đội hình mạnh nhất.
Chúng tôi sẽ có 11 cầu thủ tốt nhất ở trên sân.
Nhất là khi chúng tôi đã có 3 cầu thủ trở lại sau án treo giò.
Thi đấu trước 4 vạn khán giả chắc chắn sẽ khác tại sân Bukit Jalil của chúng tôi.
Tôi đã dặn cầu thủ của mình phải thận trọng, nhất là trước những đợt phản công của Việt Nam.
Về phía Việt Nam, ông Park Hang Seo cho biết đây là trận chung kết thứ hai của ông.
Với vai trò huấn luyện viên trưởng đội tuyển.
Trong lần này, cả hai đội sẽ cố gắng thi đấu hết mình để không phụ lòng người hâm mộ Việt Nam.
Chắc chắn ngày mai sẽ là một trận đấu căng thẳng.
Nhưng tôi hy vọng 4 vạn khán giả Việt Nam sẽ tạo ra không khí còn náo nhiệt hơn.
Vạn khán giả tại sân vận động của Malaysia.
Đó sẽ là nguồn sức mạnh giúp chúng tôi giành chiến thắng.
Trận đấu chung kết giải AFF Suzuki Cup sẽ diễn ra vào tối mai tại sân vận động quốc gia Mỹ Đình.
Và chỉ cần giành ít nhất một trận.
Hòa dưới hai bàn thắng, chúng ta sẽ có thể giành chức vô địch sau 10 năm chờ đợi.